Thưa quý vị, Bộ Công an đang đẩy mạnh cải cách hành chính, tiếp nhận xử lý vụ việc đến cấp xã để tạo thuận lợi cho người dân.
Theo thông tư 15 mới ban hành có hiệu lực kể từ ngày 21 tháng 5, Bộ Công an đưa ra nhiều quy định mới liên quan đến các thủ tục đăng ký cấp biển số xe máy và ô tô.
Điểm mới thứ nhất, Bộ Công an quy định người dân khi mua xe máy đến trực tiếp công an xã nơi mình thường trú để làm thủ tục đăng ký xe.
Và bấm biển số mà không cần đến công an tỉnh, huyện.
Điểm mới thứ hai, người mua ô tô không cần đến công an tỉnh để làm thủ tục đăng ký hoặc sang tên xe mà có thể đến thẳng công an huyện nơi mình thường trú để thực hiện các thủ tục này. Điểm mới thứ ba, chủ xe có thể thực hiện thủ tục đăng ký xe tạm thời online tại Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an hoặc Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và được cấp giấy chứng nhận đăng ký tạm bản điện tử. Điểm mới thứ tư, trình tự thủ tục thu hồi giấy chứng nhận đăng ký biển số.
Hết niên hạn sử dụng, xe hỏng không sử dụng cũng được thực hiện qua Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia. Điểm mới thứ năm, có thêm mẫu tờ khai đăng ký xe điện tử đối với việc làm thủ tục đăng ký xe thông thường và đăng ký xe tạm thời. Điểm mới thứ sáu, ban hành mẫu giấy đăng ký xe mới nhất, sửa phần dịch tiếng Anh. Thưa quý vị, với việc tiến hành phân cấp cho công an cấp huyện đăng ký ô tô, công an cấp xã đăng ký quản lý xe máy, xe mô tô, chính sách này đang nhận được nhiều sự đồng thuận ủng hộ bởi sẽ giúp người dân tiết kiệm thời gian công sức, không bắt buộc phải lên huyện, lên tỉnh để thực hiện thủ tục như trước đây. Vấn đề đặt ra đó là cách thức triển khai như thế nào để chính sách này sớm phát huy được hiệu quả trong thực.